Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an ngày hôm qua đã bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức chơi liêng.
Tại nhà ở của Nguyễn Văn Quý, sinh năm 1986, tại thôn Thượng Thụ, xã La Sơn, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bộ bài tú lơ khơ, hơn 90 triệu đồng, hai xe ô tô, 7 điện thoại và một số tăng vật có liên quan.
Đấu tranh khai thác, bước đầu xác định có 6 đối tượng thuộc địa bàn tỉnh Hà Nam và hai đối tượng thuộc tỉnh Nam Định.
Được biết, thủ đoạn của các đối tượng hoạt động hết sức tinh vi để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Quỹ đã lắp đặt camera cảnh giới và cửa nhiều lớp.
Hiện công an huyện Bình Lục đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.